Tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có dông. Trong khi đó ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Vừa có mưa lại vừa chịu tác động của khí lạnh, vì thế mà nhiệt độ trong ngày hôm nay.
Tại các tỉnh miền Bắc chưa thể tăng cao.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay giao động trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Vùng núi nhiệt độ trong khoảng từ 20 đến 21 độ, toàn vùng trời rét.
Riêng khu vực Tây Bắc bao gồm các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Do nằm xa hơn về phía tây lại được chắn bởi dãy Hoàng Liên Sơn.
nên nơi đây ít chịu tác động của không khí lạnh.
Vì thế trong ngày hôm nay ở đây có mưa nắng gián đoạn nên nhiệt chỉ giảm nhẹ.
Phổ biến mức từ 25 đến 27 độ.
Sang đến ngày mai, những cơn mưa rông không còn nữa và thay vào đó là đôi lúc có mưa nhỏ.
Mưa phùn, cùng với đó là mức nhiệt trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Trời tiếp tục rét về đêm, sáng và lạnh vào ban ngày.
Cũng chịu ảnh hưởng của hệ thống thời tiết phía Bắc.
Nên khu vực Bắc Trung Bộ trong ngày hôm nay cũng có mưa, nên nhiệt giảm.
Cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Khu vực còn lại của Trung Bộ thời tiết ít biến động, nên nhiệt có xu hướng tăng dần.
Ban ngày trời nắng với mức nhiệt trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên hôm nay vẫn là một ngày nắng mạnh và khá sớm.
Với số giờ nắng kéo dài suốt từ 7 giờ sáng cho đến 17 giờ chiều.
Vì thế mà nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì mức cao.
Trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến.
Mức từ 33 đến 35 độ.
Nắng nóng cục bộ vẫn xuất hiện ở các tỉnh miền đông của Nam Bộ.
Và một số nơi ở Tây Nguyên.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong 3 ngày tới có mưa rào vài nơi, thịnh hành gió đông nam.
Với cường độ trung bình phổ biến ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vẫn thịnh hành gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Thời tiết phổ biến ít mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.